Tại Nghệ An, Bệnh viện Đa khoa tp Vinh đã long trọng kỷ niệm 55 năm thành lập.
Và vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng nhì.
Trải qua quá trình xây dựng và trưởng thành, đổi mới đi lên để đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh của nhân dân.
Đến nay, bệnh viện đã có quy mô 500 giường bệnh, 27 phòng và một trung tâm.
Có khả năng tiếp nhận mỗi ngày khoảng 2.500 người khám ngoại trú.
Bệnh nhân đến điều trị nội trú và phẫu thuật 6.000 ca mỗi năm.
Việc được vinh dự đón nhận huân chương dịp này là thành quả to lớn.
Và cũng là niềm tự hào cho những nỗ lực của cán bộ tại bệnh viện.